hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

một món ăn truyền thống trong ngày tết

những năm gần đây nhiều hoạt động lễ hội xuân trong trường học đã được nhiều giáo viên quan tâm

Những ánh mắt còn ngỡ ngàng, những đôi tay còn vụng về khi làm những chiếc bánh chưng truyền thống.
Thế nhưng đây có thể nói là trải nghiệm hết sức thú vị, giúp các em hiểu và trân quý hơn những nét đẹp truyền thống này.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa ra văn bản về việc tổ chức bắn pháo hoa đêm giao thừa Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Theo đó thì giao thừa Tết Kỷ Hợi năm nay, thành phố Hồ Chí Minh sẽ bắn pháo hoa tại 8 điểm.
Trong đó có một điểm bắn mới so với các năm trước tại tòa nhà cao nhất là Landmark 81 tầng.
Trong số 8 điểm bắn pháo hoa thì có 2 điểm bắn tầm cao là đầu đường hầm sông Sài Gòn quận 2 và tòa nhà Landmark.
Khu vực công viên Vinhomes thuộc khu đô thị Vinhomes Central Park, quận Bình Thạnh.
Và 6 điểm bắn tầm thấp gồm công viên văn hóa Đầm Sen tại quận 11, khu công viên lịch sử văn hóa dân tộc quận 9.
Khu đền tưởng niệm liệt sĩ Bến Dược, huyện Củ Chi, đường Đào Cử, trung tâm hành chính Cần Giờ, huyện Cần Giờ.
Khu công nghiệp Hiệp Phước, huyện Nhà Bè và Ban Chỉ huy quân sự Bình Chánh, huyện Bình Chánh.
Thời gian bắn là 15 phút bắt đầu từ 0 giờ đến 0 giờ 15 phút ngày 5 tháng 2, tức là ngày mùng 1 Tết.
Nguồn kinh phí thực hiện được huy động từ nguồn xã hội hóa.
Và tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Trong nhịp sống 24 trên 7. Kim Thảo xin chào trường quay Hà Nội. Thưa quý vị và các bạn, trong nhịp sống 24.
Thảo xin mời quý vị và các bạn xem truyền thống dựng cây nêu ngày Tết trên đảo Lý Sơn, nhưng trước hết sẽ là những thông tin quan trọng khác. Kính thưa quý vị, hôm nay Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 Quốc gia đã tổ chức trao thưởng cho Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh do có thành tích trong việc kịp thời kiểm tra, triệt xóa hai điểm chứa trữ thuốc lá ngoại nhập lậu với số lượng.

Các thùng cạc tông và túi ni lông cất giấu trong hai căn phòng trọ luôn đóng kín cửa.
Thời điểm kiểm tra, chủ hàng đều không có mặt tại đây.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ số thuốc lá lậu trên để làm rõ xử lý.
Đại diện Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Biểu dương khen ngợi lực lượng quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã kịp thời phát hiện triệt xóa hai điểm chứa trữ thuốc lá ngoại nhập lậu với số lượng lớn.
Góp phần hiệu quả trong thực hiện cao điểm công tác kiểm tra xử lý.
Ngăn chặn tình hình buôn lậu, buôn bán hàng cấm, hàng giả trên thị trường vào dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Dịp cuối năm là thời điểm tình hình an ninh trật tự tại các khu vực.
Tập trung đông người như là bến xe, nhà ga có dấu hiệu phức tạp hơn.
Và sau nhiều ngày theo dõi, công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã bắt quả tang.
Băng nhóm chuyên hành nghề móc túi tại các bến xe buýt.
Ba đối tượng đang bị tạm giữ tại công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh là Quách Chinh Nhân.
Sinh năm 1972, ngụ Hóc Môn.
Văn Hiển sinh năm 1999 và Nguyễn Thị Tuyết sinh năm 1973 cùng ngụ Đồng Nai.
Theo đó, ba đối tượng này thường xuyên bắt xe buýt số 33 tuyến Suối Tiên An Sương.
Lợi dụng tuyến xe đông hành khách chen lấn, sơ hở để trộm tài sản.
Sáng ngày 29 tháng 1, có mặt trên tuyến xe buýt, trinh sát cùng người dân đã bắt quả tang.
Hành vi móc trộm điện thoại và ví tiền của ba đối tượng này.
Trong lúc mà ở Suối Tiên, bà con chuẩn bị lên xe là cái có một ông nào ông mặc áo caro sọc sọc, mặc áo khoác đen, ông giật tay bà lên, xong tính họt tay nhưng mà bà con chụp cái tay lại, kêu móc túi hạ, cái ông đó ông hụt lại, cái ông đi lên trên. Vừa mới xong bà con là có cái cô kia bị mất bóp, cô đó bây giờ mới la lên là bà kia hụt quá, bà giật xuống cái bóp dưới là bà kia mới làm được.
Bà hỏi cô đó đi nhận lại được là không có bị mất gì hết.
Theo lời khai của Nhân, băng nhóm này gồm 3 người lên các tuyến xe buýt có đông hành khách.
Lợi dụng lúc hành khách sơ hở để trộm tài sản.
Hai người trực tiếp thực hiện hành vi là Tuyết và Hiển.
Nhân có nhiệm vụ cản địa khi bị nạn nhân phát hiện hoặc khi có lực lượng.
Bản thân tại những nơi đông người như bến xe, nhà ga hoặc các khu lễ hội và vui chơi. Nhằm tăng sự lựa chọn cho người dân khi mua hoa Tết, một số tiểu thương tại thành phố Hồ Chí Minh đã nhập những loại hoa ngoại vào dịp này.
Và trong đó thì mai đỏ ngoại là loại cây lạ và thu hút nhiều sự quan tâm của người tiêu dùng.
Tại một cửa hàng bán hoa mai đỏ nhập trên địa bàn quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đã có hơn 500 cây hoa với đầy đủ kích cỡ.
Nhưng hiện tại cũng đã bán gần hết. Hiện mỗi ngày cửa hàng bán từ 30 đến 50 cây.
Để có được hoa mai đỏ, cửa hàng đã phải chuẩn bị nhập cách đây 2 tháng.
Điểm nổi bật của loài hoa này là có màu đỏ đặc trưng, đem được sắc đào của miền Bắc và vị vàng của hoa mai miền Nam.
Cây rất nhiều cánh và sai hoa, có cây có số lượng hơn 10 cánh. Đặc biệt rất dễ chăm sóc, không cần kỹ thuật cao.
Giá hoa mai đỏ cũng không quá cao, cây lớn có giá 5 triệu đồng, có chiều cao từ 1m8 đến 2m3, cây nhỏ có giá gần 500.000 đồng.
Và thời gian nở của hoa rất là lâu, khi mà hoa bắt đầu bung hết cánh thì duy trì hoa được từ 5 đến 7 ngày.
Có những bông thì được hơn 10 ngày thì mới tàn. Và nguyên một chu kỳ của hoa mai này thì được đến khoảng 1 tháng rưỡi đến 2 tháng.
Được biết, cây sẽ được nhập về bằng đường bộ, tùy mỗi cây diện tích trung bình từ 0,6 m đến 1 m, cao từ 0,4 đến 0,6 m.
Hoa mai đỏ này để được khá lâu, do khí hậu ở thành phố Hồ Chí Minh khá nóng nên hoa rất dễ nở. Người mua chỉ cần tưới nước từ 2 đến 3 ngày là hoa có thể nở rộ.
Năm nào cũng vậy, cứ đêm ngày 23 rạng ngày 24 tháng Chạp âm lịch, các đình, làng, đền, chùa, miếu mạo và các nhà thờ họ trên đảo Lý Sơn lại long trọng tổ chức nghi thức truyền thống dựng nêu để ăn Tết cổ truyền.
Và lễ dựng cây nêu này đã được duy trì là 250 năm nay tại đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Hàng năm sau ngày đưa ông Công ông Táo về trời, các đình làng, dinh miếu.
các đình làng dinh miếu nhà thờ họ trên đảo lý sơn phải dựng cây nêu
Theo tục xưa để lại. Cây nêu Tết được làm từ cây tre già, thân cao to, dài khoảng 6 đến 7 mét.
Thân được sơn màu đỏ, trên ngọn cây được gắn thêm đầu chim phụng hoặc đầu cá chép làm bằng gỗ phong, cùng một lá cờ tổ quốc và một lá phướng trên đó viết các câu chữ chúc năm mới an lành. Là đón xuân mới và cũng là cắm mốc chủ quyền của biển đảo. Thứ hai là cầu cho ơn trên là chư vị phước thần để hộ.

Ở những nơi thờ tự tâm linh, những năm gần đây, nhiều tàu cá của ngư dân địa phương cũng thực hiện nghi thức dựng cây nêu trên tàu cá.
Như biểu tượng của người dân Lý Sơn luôn hướng về Hoàng Sa Trường Sa, vùng biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, nơi có xương, có máu của nhiều thế hệ người Lý Sơn.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Sau đây Kim Thảo xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ. Trong phần tiếp theo của chương trình, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình chúc Tết một số đơn.
xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Đảm bảo an ninh trật tự. Đi cùng với đoàn có đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ biểu dương những thành tích mà đơn vị đã đạt được.
Đặc biệt là triệt phá một số tụ điểm đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy lớn.
Đồng chí Trương Hòa Bình đề nghị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy tiếp tục phát huy hiệu quả hơn nữa các mặt công tác.
Phối hợp chặt chẽ với các ban ngành, nêu cao tinh thần quyết liệt, kiên quyết đấu tranh với tội phạm ma túy và kiềm chế ngăn chặn việc buôn bán sử dụng ma túy tại nước ta.
Tại Cục Cảnh sát Hình sự, sau khi nghe báo cáo, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đánh giá cao kết quả công tác trong năm 2018 của lực lượng cảnh sát hình sự.
Đặc biệt là việc đấu tranh có hiệu quả với hoạt động tín dụng đen, hoạt động tội phạm băng nhóm, điều tra khám phá nhiều vụ án nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Góp phần tích cực trong công tác đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Tại cuộc gặp gỡ cán bộ chiến sĩ Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra và Cục Cảnh sát điều tra tội phạm tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình biểu dương các thành tích hai đơn vị đã đạt được trong thời gian qua.
Trong đó đã điều tra xử lý nghiêm các vụ án lớn, dư luận quan tâm và các vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng Trung ương chỉ đạo.
Khẳng định kết quả công tác của hai đơn vị đã góp phần quan trọng trong bảo đảm an ninh trật tự xã hội.
Giữ vững môi trường ổn định, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Phó Thủ tướng Thường trực nhấn mạnh, trong thời gian tới, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra và Cục Cảnh sát điều tra tội phạm tham nhũng.
Kinh tế buôn lậu, cần tiếp tục tập trung đấu tranh quyết liệt với các loại tội phạm.
Tạo môi trường an toàn lành mạnh cho nhân dân doanh nghiệp yên tâm làm ăn sinh sống.
Thực hiện tốt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán sắp tới.
Nâng cao hiệu quả công tác tiếp nhận tin báo, tố giác tội phạm, tập trung đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án.
Nhất là các vụ án lớn dư luận quan tâm và các vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng Trung ương, Ban chỉ đạo 110 TVK theo dõi.
Nghe báo cáo tóm tắt tình hình, kết quả công tác của Cục Cảnh sát Giao thông.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đánh giá cao vai trò cùng những nỗ lực của lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong công tác đảm bảo an toàn giao thông, kiềm chế tai nạn, ủn tắc giao thông trong năm vừa qua.
Phó Thủ tướng yêu cầu trong thời gian tới, đặc biệt là trong đợt cao điểm Tết Nguyên đán tới.
Lực lượng cảnh sát giao thông cần tổ chức tốt hơn nữa hoạt động tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Tổng kiểm soát về nồng độ cồn, ma túy, tốc độ, bố trí lực lượng tổ chức hướng dẫn giao thông.
Hạn chế thấp nhất tai nạn giao thông cũng như không để xảy ra tình trạng ùn tắc kéo dài.
Nhất là tại các quốc lộ, cửa ngõ của các thành phố lớn trong dịp Tết.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã trao tặng quà và gửi đến toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng cảnh sát Bộ Công an lời thăm hỏi và chúc mừng năm mới sức khỏe, hạnh phúc, thành công.
Giành nhiều chiến công hơn nữa, góp phần quan trọng vào thắng lợi chung về phát triển kinh tế xã hội của đất nước. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, nhân dịp kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 74 năm ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam, Đại tướng, Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng.
Bộ Công an đã có bài viết với nhan đề Đạo làm tướng theo tư tưởng Hồ Chí Minh. Truyền hình Công an Nhân dân xin được trân trọng giới thiệu tới quý vị và các bạn nội dung chính của bài viết này. Ngày 28 tháng 5 năm 1948, tại lễ thụ phong quân hàm đại tướng đối với đồng chí Võ Nguyên Giáp.
Đại tướng đầu tiên của lực lượng vũ trang nhân dân Việt Nam và phong hàm sĩ quan cấp tướng.
Cho một số cán bộ trong quân đội nhân dân, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã nêu rõ mục đích.
Ý nghĩa của việc phong hàm cấp tướng. Việc phong tướng cho chú Giáp và các chú khác hôm nay.
Là kết quả biết bao hy sinh chiến đấu của đồng bào, đồng chí.
Các thế hệ đi trước chiến đấu cho độc lập mà sự nghiệp không thành, nhắm mắt vẫn còn chưa thấy độc lập tự do.
Chúng ta ngày nay may mắn hơn, nhưng trước mắt vẫn còn nhiều khó khăn.
Nghĩ đến hàng nghìn, hàng vạn người đã ngã xuống cho ngày hôm nay.
Chúng ta càng phải cố gắng giành độc lập tự do để thỏa mãn vong linh của những người đã khuất.
Sau đó, tại Hội nghị quân sự lần thứ 5 tháng 8 năm 1948, Chủ tịch Hồ Chí Minh chỉ dạy mỗi tướng lĩnh phải.
Trí, dũng, nhân, tín.
Theo quan điểm tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh, làm tướng không phải để hưởng lợi cá nhân.
Mà phải tuyệt đối trung thành, phụng sự sự nghiệp cách mạng của Đảng, Tổ quốc và nhân dân được tốt hơn.
Vinh dự thật to lớn nhưng trách nhiệm hết sức nặng nề.
Mỗi sĩ quan cấp tướng phải thực sự tiêu biểu về trí tuệ, bản lĩnh và nhân cách.
Tuân thủ kỷ luật, hiến pháp, pháp luật.
Người làm tướng phải có tri thức, đạo lý và nhân cách.
Có dũng khí.
Sống nhân văn, liêm chính, chí công vô tư.
Thực sự là chỗ dựa đặc biệt tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Dưới con mắt của nhân dân.
Người làm tướng cũng phải thực sự là hình mẫu tiêu biểu của sự khiêm nhường, cầu thị.
Trọng dân, gần dân, vì nhân dân phục vụ.
Có khả năng dẫn dắt cán bộ, đảng viên và các tầng lớp nhân dân.
Trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Là bộ phận quan trọng của lực lượng vũ trang nhân dân Việt Nam.
Giữ vai trò nòng cốt trong bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Mỗi chiến công, thành tích của lực lượng công an nhân dân.
Đều có những đóng góp đặc biệt quan trọng.
Quyết định của đội ngũ cán bộ lãnh đạo, chỉ huy cấp cao, sĩ quan cấp tướng.
Trên cương vị công tác của mình.
Tướng lĩnh Công an Nhân dân đã thực sự là hình mẫu tiêu biểu.
Của người chiến sĩ cách mạng với bản lĩnh chính trị vững vàng.
Kiên định, đạo đức cách mạng trong sáng, trí tuệ và năng lực vượt trội.
Trung tâm đoàn kết, tổ chức động viên cán bộ, chiến sĩ.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, được Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tin tưởng giao đảm nhiệm những trọng trách lớn.
Thời gian gần đây, cùng với việc lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị.
Tướng lĩnh Công an Nhân dân với sự thống nhất từ nhận thức đến hành động.
Đã thực sự gương mẫu đi đầu, chỉ huy chỉ đạo thực hiện nghiêm túc.
Hiệu quả các chủ trương, biện pháp xây dựng, chỉnh đốn Đảng.
Phòng chống suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương, chủ động phát hiện, kiên quyết xử lý nghiêm các tiêu cực.
Vi phạm trong nội bộ với phương châm không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Nhưng vẫn thật sự nhân văn, thấu tình, đạt lý, đồng thời phối hợp chặt chẽ.
Với các cấp, các ngành, bảo vệ nội bộ, bảo vệ Đảng, phòng chống tham nhũng.
Tiêu cực, lãng phí, mang lại hiệu quả tích cực, được nhân dân tin cậy.
Đồng tình, ủng hộ, đánh giá cao.
Tướng lĩnh Công an Nhân dân cũng là đội quân tiên phong đi đầu.
Đồng sức, đồng lòng trong nghiên cứu, tham mưu với Bộ Chính trị.
Ban hành nghị quyết số 22 NQTU ngày 15 tháng 3 năm 2018 về tiếp tục đổi mới.
Sắp xếp cơ cấu tổ chức của Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Và đề xuất Chính phủ ban hành Nghị định số 01/2018 NDCP ngày 6 tháng 8 năm 2018.
Quy định chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn.
Cơ cấu tổ chức của Bộ Công an. Đây là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng.
Không ít khó khăn, thử thách đan xen giữa kế thừa và đổi mới.
Tuy nhiên, bằng ý thức trách nhiệm, luận cứ khoa học.
Đến nay, tổ chức bộ máy Công an Nhân dân đã tinh gọn hơn.
Bước đầu hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Tuy nhiên, bên cạnh những tấm gương rèn luyện.
Phấn đấu của các thế hệ tướng lĩnh Công an Nhân dân.
Chúng ta cũng nghiêm túc nhìn nhận.
Vẫn còn có những cán bộ là sĩ quan cấp tướng Công an Nhân dân.
Thiếu tu dưỡng, rèn luyện, không giữ được đạo đức.
Không giữ được đạo của người làm tướng.
Vi phạm kỷ luật Đảng, vi phạm pháp luật.
Trong đó có những trường hợp rất nghiêm trọng.
Điều đó thật đau xót.
Ảnh hưởng đến danh dự, uy tín và truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa của nhân dân ta.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đang bước vào giai đoạn cách mạng mới.
Với rất nhiều thời.
Cơ vận hội, thế nhưng cũng phải đối mặt với những khó khăn và thách thức.
Thực tế đang đòi hỏi lực lượng công an nhân dân phải tiếp tục siết chặt đội ngũ.
Phát huy hơn nữa bản chất cách mạng, vai trò nòng cốt, sung kích.
Tinh thần chủ động, nêu gương, kỳ cương, trách nhiệm hiệu quả.
Bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống.
Không để bị động bất ngờ.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Đội ngũ sĩ quan cấp tướng Công an Nhân dân là những người vinh dự.
Có trách nhiệm lĩnh ấn tiên phong.
Phải quyết tâm rèn luyện, giữ vững và phát huy đạo làm tướng.
Chú trọng vào những vấn đề sau đây.
Thứ nhất, mỗi sĩ quan cấp tướng Công an Nhân dân.
Phải ý thức đầy đủ về trọng trách trong sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc.
Chủ động thực hiện tốt chức năng tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Trong hoạch định các chủ trương, chính sách, hoàn thiện thể chế.
Và huy động các nguồn lực để bảo vệ lợi ích quốc gia.
Dân tộc, bảo vệ an ninh, an toàn xã hội.
Tham mưu triển khai thực hiện hiệu quả chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư khóa 12 về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Tham gia tích cực, hiệu quả trong xây dựng văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Thống nhất đánh giá các bài học kinh nghiệm, xác định các mục tiêu, nhiệm vụ.
Giải pháp bảo vệ Tổ quốc, đảm bảo quốc phòng, an ninh trong tình hình mới.
Thứ hai, tướng lĩnh Công an Nhân dân phải thực sự là hình mẫu tiêu biểu của người sĩ quan Công an Nhân dân.
Có lập trường vững vàng, kiên định chủ nghĩa Marx, Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Nắm vững đường lối, chủ trương, chính sách, pháp luật, các biện pháp công tác.
Chủ động, nhạy bén, kiên quyết trong lãnh đạo chỉ đạo, đấu tranh có hiệu quả.
Với hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, nâng cao chất lượng công tác phòng ngừa.
Đấu tranh chống tội phạm, vi phạm pháp luật, làm giảm tội phạm.
Tạo chuyển biến tích cực về trật tự, an toàn xã hội, sẵn sàng ứng phó với các tình huống phức tạp.
Về an ninh ngay từ đầu và tại cơ sở, tuyệt đối không để bị động bất ngờ.
Kiên quyết đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái, thù địch nhằm chống phá.
Làm ảnh hưởng đến uy tín, sức chiến đấu và sức mạnh đoàn kết trong Đảng, trong Công an nhân dân.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, bảo vệ độc lập, chủ quyền lãnh thổ.
Phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước.
Thứ ba, mỗi sĩ quan cấp tướng Công an Nhân dân phải thấm nhuần chỉ dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Một tấm gương sống còn có giá trị hơn 100 bài diễn văn tuyên truyền.
Luôn giữ danh dự cao quý của mình, thực sự gương mẫu đi đầu.
Thực hiện nghiêm túc quy định số 08 QĐ-TU ngày 25 tháng 10 năm 2000.
Của Ban Chấp hành Trung ương.
Về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên trước cán bộ, chiến sĩ và nhân dân.
Thường xuyên rèn luyện nhân cách, phẩm chất, nâng cao năng lực công tác.
Để hoàn thành trọng trách, nhiệm vụ được giao, giữ gìn đạo của người làm tướng.
Coi đó là điều thiêng liêng, cao quý nhất.
Trong tình hình hiện nay, hơn ai hết, sĩ quan cấp tướng Công an Nhân dân.
Phải ý thức đầy đủ về trách nhiệm trong việc tiếp tục triển khai.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội toàn quốc lần thứ 12 của Đảng.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Gắn với việc học tập, làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Và 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Nghị quyết số 22 NQTU ngày 15 tháng 3 năm 2018 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả với phương châm.
Bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Tiếp tục xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại.
Hướng tới kỷ niệm 89 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngày 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2023.
Năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
ngày mười chín tháng năm năm một nghìn tám trăm chín mươi mười chín tháng năm năm hai nghìn mười chín
Năm ngày truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam.
19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2000.
Tướng lĩnh Công an Nhân dân.
Vô cùng biết ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh.
Dân tộc Việt Nam anh hùng.
Nguyện giữ vững, phát huy đạo của người làm tướng.
Gương mẫu đi đầu trong rèn luyện, công tác, chiến đấu.
Bằng trí, dũng, nhân, tín, liêm, trung.
Vượt qua mọi hiểm nguy, khó khăn, thử thách.
Luôn xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.